Ngày 15 tháng 9, lễ khai mạc Hội giảng Nhà giáo Giáo dục nghề nghiệp toàn quốc năm 2000.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp phối hợp tổ chức đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động mang tính chuyên môn của đội ngũ nhà giáo trong toàn hệ thống.
Là nơi khuyến khích giáo viên tích cực phát huy sáng kiến kỹ thuật, đổi mới phương pháp, thiết bị.
Đồ dùng giảng dạy, rèn luyện kỹ năng sư phạm, góp phần duy trì phong trào dạy tốt học tốt.
Trong toàn ngành nói chung và ở các cơ sở đào tạo nói riêng.
Hội giảng Nhà giáo giáo dục nghề nghiệp toàn quốc năm 2018 được đánh giá không chỉ phong phú ở phương pháp.
Mà còn đa dạng ở lĩnh vực ngành nghề đào tạo với sự tham dự của một số lĩnh vực lần đầu tiên.
Có bài giảng tham gia như y tế, văn hóa nghệ thuật.
Đặc biệt, các bài đăng ký trình giảng lần này hầu hết thuộc các ngành nghề phổ biến.
Có nhu cầu nhân lực lớn, phù hợp với xu hướng phát triển của khoa học kỹ thuật hiện đại.
Như nghề công nghệ thông tin, điện tử công nghiệp, công nghệ ô tô.
Bên cạnh đó, hội giảng năm nay cũng sẽ không giới hạn số nghề đăng ký dự thi.
Các bài trình giảng tại hội giảng bao gồm bài giảng lý thuyết, bài giảng thực hành, bài giảng tích hợp.
Phương pháp đánh giá các cái bài giảng năm nay thì chúng ta cũng đưa ra ba cái bài giảng tích hợp.
Rồi lý thuyết và thực hành thì sẽ đánh giá được toàn diện năng lực của nhà giáo.
Rồi có thể nói một cái điểm cũng khá là đặc biệt trong cái khâu tổ chức năm nay.
Lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh Xã hội có chỉ đạo là chúng ta ban tổ chức sẽ tổ chức quay trực tiếp.
Và phát trực tiếp trên các cái trang mạng xã hội của Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Các cái bài trình giảng của nhà giáo rồi sẽ công bố ngay cái kết quả.
Thay vì là chúng ta tổng hợp và công bố vào hôm bế mạc như những kỳ trước.
Cái điều này thì nó tạo ra cái áp lực cho các thầy cô tham gia trình giảng.
Nhưng mà đồng thời cũng tạo ra áp lực cho chính các ban giám khảo và ban tổ chức.
Trong cái việc mà phải hết sức khẩn trương và trách nhiệm trong công việc.
Tuy nhiên thì nó sẽ đem lại cái tính mới, góp phần tăng thêm cái sự công bằng.
Minh bạch và khách quan của kỳ hội giảng lần này.
Nội dung thi năm nay thì yêu cầu tất cả các giáo viên đều phải nắm bắt được cách giảng dạy.
Là lý thuyết thực hành tích hợp để đảm bảo qua đó là giáo viên cũng như tất cả các giáo viên.
Phải nắm được những cái kiến thức này để truyền đạt cho những học sinh một cách tối ưu nhất.
Nhà giáo tham gia hội giảng chỉ thực hiện trình giảng, không kiểm tra nhận thức và xử lý tình huống sư phạm.
Ngoài những hoạt động chính, Hội giảng Nhà giáo giáo dục nghề nghiệp toàn quốc.
Còn có những hoạt động chuyên môn khác như trưng bày, triển lãm thiết bị giáo dục nghề nghiệp của các doanh nghiệp.
Tổ chức hội thảo về đào tạo, bồi dưỡng nhà giáo giáo dục nghề nghiệp.
Giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, hướng dẫn tham quan du lịch.